Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên trong ngày hôm nay nắng nóng sẽ vẫn duy trì tại Bắc Bộ.
Nhưng từ đêm nay do hình thế hội tụ gió xuất hiện.
Mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng lên diện giải rác.
Tuy mưa rông tăng nhưng nắng nóng trên khu vực chưa có dấu hiệu giảm đi.
Vẫn giao động là từ 25 đến 38 độ, có nơi còn cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Về chiều tối nay thì cũng có mưa rông diện rải rác.
Nhưng sang ngày mai thì mưa sẽ giảm nhanh.
Nền nhiệt chưa có xu hướng giảm đi.
Cao nhất ngày đạt mức là từ 35 đến 38 độ.
Khu Tây Bắc có nơi còn xấp xỉ 40 độ.
Nhìn chung nắng nóng sẽ còn kéo dài tại Bắc Bộ đến hết cuối tuần này.
Và khoảng giữa tuần sau.
Tại miền Trung cũng chịu tác động chính của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Có kết hợp thêm với hoàn lưu áp cao khô nóng trên mực khí quyển tầng cao.
Nên mức độ nắng nóng gay gắt hơn so với khu vực Bắc Bộ.
Dọc suốt các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Phổ biến là ít mưa, ngày nắng nóng.
Nắng nóng gay gắt với nhiệt độ trưa chiều phổ biến là từ 36 đến 39 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi còn trên 40 độ.
Nắng nóng cực kỳ gay gắt.
Với dự báo nắng nóng còn duy trì và kéo dài nhiều ngày.
Người dân các khu vực này cần đề cao cảnh giác với cháy nổ, cháy rừng.
Cũng như là được cảnh báo ở mức độ cực kỳ nguy hiểm.
Đến với khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Cũng trong trạng thái ít mưa và có nắng nóng.
với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 27 đến 37 độ.
Còn tại khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Nhiệt độ dễ chịu hơn, dao động là từ 25 đến 35 độ.
Có nơi còn trên 35 độ, nhưng nắng nóng không quá gay gắt.
Đến với khu vực Tây Nguyên, do tác động của đới gió Tây Nam.
Nên mưa cũng đều đặn hơn tại đây.
Cục bộ có nơi có mưa rông với lượng khá.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Nên nhiệt độ bởi vậy mà cũng có xu hướng giảm nhẹ hơn.
Giao động là từ 21 đến 33 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng có phần giảm nhẹ.
Giao động là từ 23 cho đến 34 độ.